Thưa quý vị và các bạn, thời điểm hiện nay, Bộ Công an đang nỗ lực tổ chức xây dựng mã số định danh cá nhân, cơ sở dữ liệu dân cư để hướng đến mục tiêu dừng sử dụng sổ hộ khẩu giấy kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực.
Và việc quản lý dân cư sẽ được thay thế bằng mã số định danh cá nhân, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Quyết tâm này của Bộ trưởng Bộ Công an khiến người dân hết sức vui mừng, phấn khởi.
Cuốn sổ hộ khẩu này với ông Nguyễn Mạnh Hùng như một thứ tài sản mà ông và cả gia đình luôn canh cánh phải lo cất giữ và bảo quản cẩn thận.
Nghe thông tin có chủ trương bỏ sổ hộ khẩu, ông cảm thấy như trút được gánh nặng. Vừa qua thì cũng theo dõi trên TV và trên các chương trình thời sự ấy, thì cũng.
Thấy Bộ trưởng là có đặt vấn đề là hoàn thành cái dữ liệu dân cư quốc gia và xóa sổ hộ khẩu. Thực ra đối với người dân chúng tôi thì chúng tôi rất phấn khởi, bởi vì là nó giảm bớt được cái thủ tục hành chính.
Đối với người dân đi làm những cái thủ tục phải mang sổ hộ khẩu, mang các giấy tờ đi theo nó rất khó khăn.
Nhưng mà làm được cái đó thì chúng tôi rất đồng tình với việc đó.
Với ông Khanh, trú tại quận Long Biên, Hà Nội, ông đã mất 2 tuần đi đi lại lại để làm thủ tục thừa kế cho người thân.
Nguyên nhân là do cuốn sổ hộ khẩu của gia đình ông dùng lâu.
Năm đã cũ, nhiều thông tin không còn chính xác mà chưa kịp trình báo sửa đổi.
Chính vì vậy, ông rất ủng hộ thủ tục hành chính điện tử mà các cơ quan chức năng đang triển khai.
Thủ tục hành chính mà qua điện tử thì nó là một cái thông tin hữu ích rồi.
Mọi người dân đều hưởng ứng thôi, bởi vì là tất cả là từ những cái thủ tục phức tạp và những cái thủ tục ngắn gọn là đều nhanh chóng được.
Thời điểm hiện nay, cùng với.
Nỗ lực của lực lượng công an, người dân trên cả nước đang đồng hành cùng lực lượng triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc hoàn thiện cơ sở dữ liệu này chính là điều kiện để thi hành luật cư trú, trong đó có việc xóa bỏ sổ hộ khẩu.
Theo đó, hầu hết người dân đều nhận thức được ý nghĩa từ dự án này đem lại và coi đây là một bước tiến bộ trong cải cách thủ tục hành chính, mang lại nhiều lợi ích cho người dân.
Với mình, người dân thì mình rất mong muốn cái dữ liệu dân cư quốc gia sớm đi vào hoạt động để.
Thứ nhất là cái quyền lợi của mình để giảm thiểu những cái giấy tờ liên quan để mình cầm theo là cái điều đấy mình mong muốn nhất.
Bỏ sổ hộ khẩu thì đi đâu mà tất cả những cái việc thủ tục hành chính là cũng không phải đem đi để gọi là trình báo hoặc đưa về, tránh cái sự gọi là mất mát hoặc là thất thoát.
Mà chỉ cần có những cái mã số cá nhân làm người dân thì tôi nghĩ là rất thuận lợi và rất ủng hộ, bởi vì là nó rất thuận tiện.
Những cái gì mà nó là thuận tiện và lợi ích cho dân thì dân rất là ủng hộ và rất nhiệt tình.
Nhà nước mình mà chuyển đổi làm được cái thông tin cá nhân này để sau này vào lưu trữ vào máy là người dân rất là thuận lợi, không phải bảo quản cái sổ hộ khẩu này nữa.
Đấy, cái đó là cái thuận lợi cho nhân dân.
Vâng, rõ ràng việc thay thế sổ hộ khẩu bằng mã số định danh là mong muốn của hàng triệu công dân Việt Nam từ rất lâu.
Và để đáp ứng sự mong mỏi này, Bộ Công an đã đặt quyết tâm đó là dừng việc sử dụng sổ hộ khẩu giấy.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực.
Với vai trò là lực lượng chủ công trong công tác này, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm khẳng định.
Việc triển khai xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để bảo đảm việc thi hành luật cư trú sửa đổi.
Vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị, vừa là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Để hiện thực hóa quyết tâm, trong suốt thời gian qua, lực lượng công an đã trên cả nước đã và đang nỗ lực ngày đêm.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án nhằm bảo đảm kế hoạch đã đề ra.
Không có ngày nghỉ, bất kể thời gian nào trong ngày, trong suốt thời gian qua, những tổ công tác của công an các đơn vị địa phương.
Đều căng mình triển khai nhiệm vụ thu thập dữ liệu quốc gia về dân cư.
Toàn lực lượng đã làm việc với tinh thần khẩn trương, cấp bách, vừa chạy vừa xếp hàng.
Nhưng đồng thời phải làm vững chắc từng bước với yêu cầu xuyên suốt, đó là dữ liệu dân cư thu thập ở các địa phương.
Phải bảo đảm chính xác, cập nhật.
Kịp thời. Công an thành phố Thái Bình đã tăng cường hết các cán bộ xuống tận từng công an các cơ sở để cùng ăn, cùng làm.
Và cùng thu thập phiếu với lại công an các xã phường, làm việc hết cả các ngày, kể cả ngày nghỉ như là thứ bảy, chủ nhật hoặc là ngoài giờ.
Với cái phương châm là hết giờ nhưng không hết việc, tất cả tập trung cao độ.
Để đảm bảo tiến độ thì phân thành nhiều cái ca làm việc trong một ngày.
Phân ca rõ ràng, trách nhiệm, khoán phiếu để cho các đồng chí cán bộ chiến sĩ tham gia nhập tăng cái ý thức trách nhiệm.
Để đảm bảo và hoàn thành chất lượng và số lượng phiếu theo chỉ đạo của công an thành phố.
Chúng tôi là người dân địa phương thì thấy là cái lực lượng công an của cả nước cũng như nói riêng là công an thị trấn Phúc Thọ.
Chúng tôi thấy là các anh rất là vất vả.
Làm về cái thông tin cá nhân này không phải là đến nhà một lần mà làm được ngay.
Có những nhà là tôi theo dõi, nhà tôi thì ở gần đường.
Thấy theo dõi cảnh nào ban ngày đến thì bà con đi làm, chập tối đến thì chưa về, lại 8, 9 giờ tối.
Đến có những nhà thì 9 giờ người ta đóng cổng lại phải đến ngày hôm sau.
Rất là vất vả cho lực lượng công an đi làm công an hộ khẩu.
Tính đến thời điểm hiện nay, kết quả thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư rất tích cực.
Bám sát chương trình kế hoạch đặt ra. Công tác thu thập, nhập dữ liệu thông tin, kiểm tra, phúc tra đạt tỷ lệ cao.
Đảm bảo sự chính xác, không để xảy ra sai lệch và an toàn tuyệt đối thông tin cá nhân.
Tuy nhiên, để thực hiện mục tiêu xóa bỏ sổ hộ khẩu giấy, đặc biệt đạt mốc thời gian vào ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Đòi hỏi sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn, không chỉ của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi nghĩ là tất cả các cái bước đi lộ trình, tất cả các cái cơ quan có cái sự phối hợp để thực hiện cái này thì nó sẽ là thực hiện.
Có đủ điều kiện thời gian và những cái điều kiện khác.
Thành ra đây cũng đòi hỏi là Ủy ban Thường vụ Quốc hội có một cái nghị quyết thống nhất như vậy, đưa vào cái luật như vậy.
Đòi hỏi các cái cơ quan cần phải phối hợp.
Chúng tôi với khả năng chúng tôi là cơ quan chủ trì cái việc này, chúng tôi hoàn toàn thấy có đủ cái khả năng đấy, về những cái điều kiện.
Bây giờ là từ cái chuyển đổi bây giờ vẫn còn lưu lại đến cái sổ hộ khẩu cho đến năm 2025 là chúng tôi thấy không phù hợp, không thực tế.
Điều này đồng chí Chủ tịch Quốc hội cũng đã nói rồi. Đây nó là một cái sự thay đổi rất căn bản mà nó là cái ước mong muốn của nhân dân, của các công dân.
Quyết tâm của Chính phủ, của Bộ Công an trong việc kiên quyết bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực.
Đang nhận được sự đồng tình ủng hộ rất lớn của quần chúng nhân dân.
Đây cũng chính là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an hàng ngày, hàng giờ vượt qua khó khăn vất vả.
Hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Quyết tâm của Bộ trưởng Bộ Công an cũng thể hiện tinh thần của lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hôm nay, đoàn công tác của Bộ Y tế do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, qua đó nhằm nắm tình hình phòng chống dịch bệnh tại Quảng Nam và nhu cầu của địa phương để Bộ Y tế có thể hỗ trợ kịp thời.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đánh giá cao sự chủ động quyết liệt trong công tác phòng chống dịch của tỉnh Quảng Nam.
Chỉ trong một thời gian ngắn, các đơn vị đã huy động được hơn 10.000 người tham gia vào 5.848 tổ COVID-19 cộng đồng.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đề nghị Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam cần chú trọng hơn nữa trong giám sát các trường hợp sốt ho khó thở.
Không chủ quan với các chỉ số này và phải giám sát thường xuyên liên tục mà không cần yếu tố dịch tễ.
Nếu bất kỳ ai trong cộng đồng hay bệnh viện có những dấu hiệu này đều phải lấy mẫu xét nghiệm.
Cũng tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết Bộ Y tế sẽ hỗ trợ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam 10.000 sinh phẩm để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Điều động một số đơn vị hỗ trợ cho mượn trang thiết bị, máy móc phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19. Chiều nay,
Bộ Y tế có công văn hỏa tốc gửi Bệnh viện Bạch Mai về việc điều động đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch COVID-19 tại Hải Dương.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Hải Dương và theo đề nghị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Cử một đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch COVID-19 tiếp viện cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Năm chuyên gia bao gồm một hồi sức tích cực, một kiểm soát nhiễm khuẩn, một truyền nhiễm, một xét nghiệm, một điều dưỡng hồi sức tích cực.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế có công điện về việc hỗ trợ ngành y tế tỉnh Hải Dương điều tra dịch tễ, khoanh vùng, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Hiện Hải Dương đã bắt đầu thực hiện cách ly xã hội sau khi liên tiếp phát hiện các ca bệnh.
Đáng lo ngại là các ca bệnh có tiền sử đi lại và tiếp xúc khá phức tạp trong cộng đồng.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Yên Khánh, Tổng công ty Cửu Long và các đơn vị có liên quan trong việc đấu giá và thu phí tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Ngày.
Tháng 8 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam 4 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo Điều 219 Bộ Luật Hình sự 2015, gồm: 1. Đinh La Thăng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, hiện đang chấp hành hình phạt tù trong vụ án khác.
Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Chủ tịch Hội đồng ban đấu giá quyền thu phí cao tốc Tp.
Trung Lương. 3. Nguyễn Chí Thành, nguyên vụ phó vụ Tài chính Bộ Giao thông Vận tải, Ủy viên Hội đồng bán đấu giá.
Lê Trung Cường, chuyên viên vụ Tài chính Bộ Giao thông Vận tải, thành viên tổ thường trực giúp việc Hội đồng bán đấu giá.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh đối với các bị can theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi cho nhà nước.
Vì bây giờ là từ cái chuyển đổi bây giờ vẫn còn lưu lại đến cái sổ hộ khẩu cho đến năm 2025 là chúng tôi thấy không phù hợp, không thực tế.
Điều này đồng chí Chủ tịch Quốc hội cũng đã nói rồi. Đây nó là một cái sự thay đổi rất căn bản mà nó là cái ước mong mong muốn của.

Quyết tâm của Chính phủ, của Bộ Công an trong việc kiên quyết bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 khi luật cư trú sửa đổi có hiệu lực.
Đang nhận được sự đồng tình ủng hộ rất lớn của quần chúng nhân dân.
Đây cũng chính là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an hàng ngày, hàng giờ vượt qua khó khăn vất vả, hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Quyết tâm của Bộ trưởng Bộ Công an cũng thể hiện tinh thần của lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.